Với SARS-CoV-2 rồi mới được đưa về nhà. Với cái phương pháp này thì chúng ta sẽ có được cái điều kiện thuận lợi hơn nhiều so với lại là đưa ngay F1 về. Trong đó thì F1 đã được cách ly 7 ngày thì đều có cái rèn luyện và cái hướng dẫn về mặt chuyên môn cách ly ở tại trung tâm 7 ngày rồi. Thứ hai là người ta đã tuân thủ được các cái quy tắc rồi. Trước đó, để tiến hành đưa F1 cách ly tại nhà, các địa phương đã thành lập đoàn khảo sát kiểm tra địa điểm cách ly, bảo đảm đủ điều kiện về cơ sở vật chất. F1 và người ở cùng nhà cam kết tuân thủ tuyệt đối quy định 5K của Bộ Y tế, cũng như yêu cầu cách ly, không tiếp xúc với người khác. Vào rạng sáng nay, hai thanh niên điều khiển xe máy ra đường bất chấp các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Đã bị lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng khống chế, đồng thời thu giữ một khẩu súng mà các đối tượng mang theo.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ sáng nay, tổ công tác phát hiện hai thanh niên điều khiển xe máy lòng vòng.
Ngoài đường ngay ngã tư Điện Biên Phủ, Nguyễn Tri Phương, Lê Độ thuộc quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Bị yêu cầu dừng xe, hai thanh niên bỏ cuộc, bỏ chạy, buộc hai cán bộ cảnh sát cơ động đuổi theo phải nổ súng chỉ thiên.
Đến ngã ba Điện Biên Phủ, Hải Phòng mới dừng được phương tiện.
Qua đấu tranh nhanh, một trong hai thanh niên khai nhận đang trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Và đang cất giấu tại nhà một khẩu súng ngắn bắn đạn cao su.
Tổ công tác phối hợp với công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ tiến hành thu giữ khẩu súng nói trên.
Bước đầu đối tượng khai đã mua khẩu súng với giá 15 triệu đồng trên mạng để mục đích phòng thân.
Hiện đối tượng cùng khẩu súng đã được bàn giao cho công an phường Hòa An tiếp nhận xử lý về hành vi tàng trữ công cụ hỗ trợ trái phép.
Đang phối hợp phòng an ninh chính trị nội bộ công an thành phố vào cuộc xác minh thông tin.
Một bác sĩ nhường máy thở của ba mẹ để cứu sản phụ mang song thai đã lan truyền trên mạng xã hội.
Tối 7 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện nội dung chia sẻ của một người tên Trần Khoa.
Được cho là bác sĩ sản phụ khoa.
Theo đó, người này đã quyết định nhường đi chiếc máy thở của ba mẹ mình đang dùng cho một sản phụ đang cần.
Người này sau đó đã kìm nỗi đau mất người thân trực tiếp vào phòng mổ phẫu thuật thành công.
Cho sản phụ sinh đôi này.
Sau khi đăng tải, thông tin này được chia sẻ với tốc độ chóng mặt.
Sở Y tế tp hcm đã tiến hành xác minh thông tin, kết quả ghi nhận đây là thông tin giả mạo.
Theo các quy định hiện hành, nhân viên y tế hoặc người thân không được phép tự ý rút ống thở bệnh nhân.
Khi đang được điều trị, kể cả việc quyết định rút ống thở cho bệnh nhân đang điều trị thở máy.
Trong trường hợp cai máy thở phải được đảm bảo thực hiện theo quy trình thông qua hội đồng chuyên môn để quyết định.
Hiện Sở Y tế thành phố đang phối hợp với các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra xác minh và xử lý theo quy định pháp luật.
Ba trung tâm hồi sức tích cực với quy mô 1.500 giường với lực lượng nòng cốt đến từ ba bệnh viện tuyến cuối hạng đặc biệt.
Bao gồm Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Trung ương Huế đã chính thức đi vào hoạt động.
Và sẵn sàng đón bệnh nhân kể từ hôm nay ngày 8 tháng 8.
Đây là trung tâm hồi sức tích cực người bệnh Covid-19 do Bệnh viện Bạch Mai phụ trách điều hành với 500 giường.
Và 230 nhân lực của bệnh viện được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế chỉ trong hơn một tuần qua.
Trung tâm này được đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 16, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời có thêm hai trung tâm hồi sức là trung tâm hồi sức đặt tại bệnh viện dã chiến số 13 ở thành phố Thủ Đức.
Do Bệnh viện Việt Đức điều hành và trung tâm hồi sức đặt tại Tân Phú do Bệnh viện Trung ương Huế điều hành.
Cả hai trung tâm này đều có quy mô 500 giường bệnh.
Tất cả các trung tâm hồi sức đã huy động một lực lượng nhân viên y tế có nhiều kinh nghiệm, đầy đủ khối chuyên môn và hậu cần.
Là các bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế đã dạng dạy trong công tác chống dịch Covid-19 các lĩnh vực.
Như cấp cứu, gây mê, hồi sức, đột quỵ, chống độc truyền nhiễm, hô hấp, tim mạch, tiêu hóa, thận tiết niệu, thần kinh.
Và sẵn sàng đón bệnh từ ngày hôm nay, ngày 8 tháng 8.
Tiếp tục là những thông tin về hoạt động hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19 tại các tỉnh thành phía Nam.
Theo đó, lãnh đạo cơ quan trung ương đã trao 100.000 suất quà trị giá 15 tỷ đồng cho công nhân lao động khu vực phong tỏa cách ly.
Và 10 tỷ đồng nhằm cải thiện dinh dưỡng bữa ăn cho lực lượng y tế làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19 tại Đồng Nai.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn tới đây chính quyền và người dân Đồng Nai sẽ đồng lòng chung tay để vượt qua dịch Covid-19.
Sớm ổn định sản xuất.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết, hiện đơn vị này đã quyết định hỗ trợ 1 triệu đồng.
Đối với mỗi nhân viên y tế của các tỉnh thành phía Nam và lực lượng y tế trên cả nước vào các địa phương phía Nam.
tham gia phòng chống dịch covid mười chín, đồng thời tặng mỗi tỉnh phía Nam 100.000 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 150.000 đồng để giúp công nhân lao động vượt qua khó khăn.
Sáng ngày 8 tháng 8, Bộ Tư lệnh Tp Hcm đã trao tặng 100.000 phần quà trị giá 30 tỷ đồng.
Giúp người dân có hoàn cảnh khó khăn do tác động của dịch Covid 19.
Ở 312 xã phường thị trấn trên địa bàn thành phố có hoàn cảnh khó khăn do tác động của dịch Covid 19.
Đây là sự quan tâm, chia sẻ, động viên để bà con tiếp tục nỗ lực, cố gắng vượt qua khó khăn.
Yên tâm tin tưởng, đồng thuận và thực hiện tốt những chủ trương, quyết sách phòng chống dịch của Đảng, Nhà nước và thành phố.
Tại buổi lễ, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang tập trung mọi nguồn lực để phòng chống dịch, chăm lo sức khỏe đời sống cho người dân.
Để sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh để thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong tuần qua, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Cục An ninh Nội bộ Bộ Công an đã tổ chức nhiều chuyến đi trao tặng hơn 2 tấn thực phẩm.
Cho người dân trong khu vực thực hiện cách ly y tế phong tỏa tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Với mong muốn chia sẻ nỗi lo về bữa ăn, giúp họ vượt qua thời gian khó khăn.
Đoàn cũng đã tới bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm trao tặng hàng chục thùng sữa dinh dưỡng cho đại diện bệnh viện.
Để gửi tới các cán bộ y bác sĩ với lời hỏi thăm và động viên, mong muốn đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế giữ gìn sức khỏe.
Tiếp tục cố gắng chăm sóc bệnh nhân trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại tp hcm.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã vận chuyển hai chuyến xe nông sản gần 30 tấn rau củ các loại.
Gửi tặng và sẻ chia khó khăn cùng các lực lượng công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và người dân đang ngày đêm vất vả.
Và chống dịch bệnh Covid-19. Đây là số rau củ quả do lực lượng đoàn viên thanh niên Hội Phụ nữ Công an thành phố Đà Lạt.
Cùng công an các phường xã đã chung tay thu hoạch, hưởng ứng lời kêu gọi vận động ủng hộ rau củ quả tặng đến các tỉnh.
Đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Sáng ngày 8 tháng 8, lực lượng đoàn viên hội viên trong công an tỉnh Sóc Trăng đã đến thăm tặng 800 phần quà.
Cho các hộ gia đình là đồng bào dân tộc Khmer có hoàn cảnh khó khăn tại thị xã Vĩnh Châu.
Người dân huyện Long Phú, Thành Trị, Mỹ Xuyên và thành phố Sóc Trăng với mong muốn người dân an tâm vững tin vào công cuộc chống dịch.
Của địa phương. Đây là đợt hai công an tỉnh Sóc Trăng phát động cán bộ chiến sĩ tham gia đóng góp ủng hộ phòng chống dịch Covid-19.
Thưa quý vị, trong tuần qua, hàng ngàn bà con các tỉnh miền Trung, miền Tây Nam Bộ đã được các cơ quan chức năng tổ chức.
Và doanh nghiệp vận tải hành khách hỗ trợ trở về quê. Từ nơi đi và nơi đến đều tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch.
Phú Yên là tỉnh miền Trung đang dẫn đầu trong việc đón người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch Covid-19 với hơn 2.500 người.
Trong tổng số hơn 10 người theo kế hoạch. Tiếp đến là Khánh Hòa 500 người, Bình Thuận hơn 300 người.
Các tỉnh miền Tây như Bến Tre là 500 người, Hậu Giang gần 100 người. Để đảm bảo an toàn về phòng chống dịch.
Các địa phương khi tiếp nhận người dân tỉnh mình tại tp hcm đều bắt buộc phải tuân thủ các quy định như giấy xét nghiệm âm tính.
Với Covid 19 còn thời hạn, khai báo y tế, tẩy trùng sát khuẩn trước khi lên xe.
Sau đó được xe cảnh sát giao thông dẫn đường, xe y tế tháp tùng về đến tận địa phương.
Theo thông tin từ các tỉnh thành, sau khi người dân về đến nơi đều được bố trí khu cách ly theo đúng quy định. Việc tổ chức này thì nó sẽ đảm bảo cái phòng chống dịch hơn, tại vì nếu mà bà con đi xe máy về, bà con sẽ về hẳn gia đình mà sẽ không.
Có gom lại khu tập trung được nên cái biện pháp phòng chống dịch nó không được an toàn. Đi cái phương tiện này thì đảm bảo tất cả bà con đều phải mặc áo đồ bảo hộ lên xe cũng như là được sát khuẩn.
Về tới khu cách ly thì được tập trung tại đó cách ly, theo dõi y tế và test nhanh.
Nếu bà con có nhu cầu quay về địa phương thì hãy đăng ký với cơ quan chức năng, mà đặc biệt đối với Hậu Giang là đăng ký tại Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Để mà các cơ quan chức năng khi có danh sách bà con đăng ký thì sẽ tổ chức cái xe cộ mà để lên đón bà con về để tránh trường hợp.
Mà bà con đi xe cá nhân khi về quê thì sẽ làm lây lan cái dịch bệnh cho địa phương.
Về phương tiện đưa đón người dân, ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Trong việc tiếp nhận người lao động, người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam trở về địa phương.
Công ty cổ phần xe khách Phương Trang đã lên ngay kế hoạch sẵn sàng điều động 5.000 chuyến xe miễn phí.
Để chở đồng bào các tỉnh miền Trung, miền Tây, Tây Nguyên đang kẹt tại thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Hàng ngàn tài xế của Phương Trang đã xung phong tình nguyện và sẵn sàng phục vụ cho hoạt động đầy nhân văn và ý nghĩa này.
Tất cả các chuyến xe của Phương Trang đều thực hiện đảm bảo quy định để tuân thủ phòng chống dịch bệnh.
Có hơn 1.000 tài xế để sẵn sàng tham gia chương trình để phục vụ 5.000 chuyến xe miễn phí.
Để phục vụ cho đồng bào về quê khắp các tỉnh thành.
Dự kiến trong tuần tới, các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và miền Tây sẽ tiếp tục tổ chức.
Đưa đón người dân tỉnh mình trở về.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đề nghị các tỉnh thành gửi kế hoạch tổ chức đưa người dân về địa phương.
Nhằm tránh tình trạng người dân tự ý di chuyển bằng xe cá nhân, không đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Đồng thời Ủy ban nhân dân các tỉnh thành cần cử các cơ quan tổ chức trực thuộc.
Hoặc hội đồng hương tại tp hcm là đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu.
Đối tượng phù hợp với kế hoạch của từng tỉnh thành.
Tổ chức kiểm soát chặt chẽ, không để các đối tượng không được phép lưu thông qua các chốt giáp ranh với các tỉnh.